Dù chưa đến kỳ thu hoạch nhưng những ngày này người nông dân trên đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đang khẩn trương ra đồng thu hoạch sớm diện tích vụ thu đông.
Dù biết thu hoạch sớm năng suất sẽ giảm sâu, nhưng do bão số 8 đổ bộ vào nước ta.
Nên nông dân phải thu hoạch để giảm thiểu thiệt hại.
Hành được thu hoạch sớm nên củ nhỏ, nhẹ, giá bán từ 15 đến 20.000 đồng một kg.
Giảm 10 mười năm đồng một kg so với vụ trước nhưng vẫn khó tiêu thụ.
Vụ hành thu đông năm nay, bà con nông dân huyện đảo Lý Sơn trồng hơn 300 hectare.
Tuy nhiên, từ đầu vụ đến nay, Lý Sơn liên tiếp hứng chịu nhiều đợt mưa lớn.
Khiến nhiều diện tích bị thất thu.
Trước khi bão đổ bộ, bà con nông dân khẩn trương thu hoạch hành với hy vọng sẽ vớt vát được một phần chi phí.
Toàn huyện hiện đã thu hoạch được hơn 100 hectare, chiếm khoảng 1 phần 3 diện tích gieo trồng.